Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Chủ tịch Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm tại Phủ Chủ tịch.
Ôn lại những chặng đường cách mạng vẻ vang của mỗi dân tộc.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ niềm tự hào sâu sắc về bề dày truyền thống đoàn kết.
Đặc biệt vào mối quan hệ thủy chung giữa hai đảng và nhân dân hai nước Việt Nam và Lào.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Cây Sỏn Phong Vi Hẳn, Chủ tịch Su Phan Nu Vông.
Và nhiều thế hệ lãnh đạo và nhân dân Việt Nam, Lào dày công vun đắp.
Khẳng định không ngừng củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt.
Và sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Coi đây là quy luật phát triển và nhân tố quan trọng bảo đảm thắng lợi của sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Trên tinh thần đó.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác về chính trị.
Duy trì thường xuyên các cuộc tiếp xúc cấp cao.
Đặc biệt đi sâu trao đổi thông tin, lý luận, thực tiễn.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng.
Nhất là việc chuẩn bị đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc của mỗi đảng.
Hai nhà lãnh đạo cũng thống nhất tăng cường hợp tác về quốc phòng.
An ninh, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Nâng cao hiệu quả hợp tác về kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế, khoa học kỹ thuật.
Tạo hành lang pháp lý thuận lợi trong hợp tác trên các lĩnh vực.
Và ưu tiên tăng cường hai kết nối, bổ trợ giữa hai nền kinh tế.
Nhất là kết nối về giao thông vận tải, năng lượng điện, viễn thông, du lịch.
Tiếp tục nâng cao chất lượng hợp tác về giáo dục đào tạo và phát triển nguồn nhân lực.
Trong đó chú trọng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit khẳng định.
Trong bối cảnh tình hình diễn biến nhanh và phức tạp như hiện nay.
Hai bên sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, thông tin kịp thời, hiệu quả, ủng hộ lẫn nhau.
Nhất là trong khuôn khổ hợp tác ASEAN, Liên Hợp Quốc, các cơ chế hợp tác tiểu vùng Mekong.
Phối hợp quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong.
Nhất trí thúc đẩy giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Ngay sau hội đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Đã chứng kiến lễ ký kết 9 văn kiện hợp tác giữa một số bộ ngành của hai nước.
Bao gồm các nội dung về hợp tác tài chính, phát triển các công trình năng lượng điện và mỏ.
Về việc xây dựng và khai thác tuyến đường sắt Vũng Áng, Viêng Chăn.
Ứng phó biến đổi khí hậu và bảo tồn đa dạng sinh học, xây dựng cơ sở dữ liệu nền thông tin địa hình cơ bản.
Phục vụ quy hoạch, phát triển kinh tế xã hội và giám sát tài nguyên môi trường.
Triển khai dự án đầu tư đổi mới về thiết bị công nghệ cho Đài Phát thanh Quốc gia Lào.
Tiếp nhận dự án xây dựng trung tâm dịch vụ kỹ thuật nông nghiệp tỉnh Hủa Phăn.
Triển khai dự án sửa chữa, nâng cấp khu lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại tỉnh Khăm Muộn.
Tiếp nhận dự án tăng cường năng lực nghiên cứu và triển khai công nghệ cho Viện Khoa học Quốc gia Lào.